Bên cạnh đó, Bộ Y tế cũng vừa có công văn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Về việc cách ly y tế cho trường hợp F1 đã tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Theo đó, những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19 liều cuối cùng.
Đã được tiêm ít nhất 14 ngày và không quá 6 tháng hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trong vòng 6 tháng tính tới thời điểm được xác định là đối tượng F1.
Có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Thực hiện cách ly y tế 7 ngày tại nhà.
Nơi lưu trú nếu đủ điều kiện cách ly tại nhà nơi lưu trú.
Tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Phải tuân thủ thông điệp 5K nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe.
Như là ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Thì thông báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và xử trí theo quy định.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp real time RT-PCR.
Hoặc xét nghiệm bằng kháng nguyên nhanh hai lần.
Lần một khi bắt đầu thực hiện cách ly và lần hai vào ngày thứ bảy.